Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Đã điều hành chương trình phiên họp thứ 38 Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Cho ý kiến về phạm vi điều chỉnh của luật doanh nghiệp sửa đổi, các đại biểu cho rằng.
Luật doanh nghiệp là luật tổ chức hoạt động doanh nghiệp, không liên quan đến hộ kinh doanh.
Vì vậy nên cân nhắc khi đưa đối tượng hộ kinh doanh vào phạm vi điều chỉnh của dự án luật này.
Chứ không thể vì hiện có 5 triệu hộ kinh doanh mà đưa vào dự án luật được.
Đồng chí nói bây giờ không thì khó khăn 5 triệu hộ, không phải đâu. Tôi cho rằng là nếu tư duy như thế thì xem lại tư duy đấy. Người ta theo cái nền sản xuất và kinh doanh hiện đại thì nó phải vào chuỗi, vào mạng, có tổ chức, có hệ thống. Chứ đâu phải nhà nhà nào cũng bán, người người nào bán, chỗ nào cũng bán. Một cái xã hội làm gì văn minh được, tư duy đấy là tư duy tôi chưa rõ lắm. Chúng tôi cho rằng là khi đưa một cái chủ thể vào trong một cái luật thì phải hết sức cân nhắc.
Bởi vì luật là luật doanh nghiệp và từ trước đến nay chúng ta điều chỉnh doanh nghiệp.
Bây giờ chúng ta đưa hộ kinh doanh vào đây nữa.
Thế thì đưa vào đây nó phải như một cái doanh nghiệp thì mới chịu cái quy chế pháp lý như doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cho rằng là chỗ này là phải đánh giá rất là kỹ.
Đánh giá rất là kỹ thì chúng tôi chưa yên tâm với cái việc là đưa vào.
Thống nhất với ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ nhận thấy.
Có đưa hộ kinh doanh vào điều chỉnh của luật này không?
Mà nếu mà đưa vào thì nó tác động đến coi như là 4-5 triệu hộ kinh doanh.
Thì cũng là một câu chuyện.
Thế mà đưa vào thì chúng ta sẽ điều chỉnh cái gì?
Mà đã đưa vào nó phải có chế tài.
Mà cái hộ này thì báo cáo đồng chí là họ đang.
Coi như có thể nói là phát triển.
Thế và đồng thời lại có gắn với lại hàng triệu, hàng chục triệu lao động.
Vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau chung quanh việc đưa đối tượng hộ kinh doanh vào phạm vi điều chỉnh của dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Các đại biểu đều nhất trí rằng cần phải có đánh giá tác động.
Bởi một khi đưa vào dự án luật thì sẽ phải có chế tài.
Và việc này sẽ ảnh hưởng đến việc sản xuất kinh doanh của các hộ gia đình.